Dự báo bão số 9 sẽ gây mưa lớn nên từ hôm nay ngày 26 tháng 10.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã lệnh cho các đơn vị vận hành xả nước.
Ở các hồ thủy lợi thủy điện về mức đón lũ thấp nhất.
Tất cả các hồ đập ở thượng nguồn sông Hương, sông Bồ đều được lệnh điều tiết nước.
Về hạ du với khối lượng 450 đến 500 mét khối một giây, đảm bảo mực nước trên sông Hương.
Mức ổn định 1,7 m tại Kim Long, sông Bồ mức 2,7 m tại trạm Phú Ốc.
Với dự báo lượng mưa trong những ngày tới sẽ đạt từ 500 đến 600 mm.
Tỉnh Thừa Thiên Huế lo ngại sẽ tiếp tục xảy ra sạt lở đất và lũ quét.
Vì vậy, các địa phương trong tỉnh được yêu cầu tiếp tục triển khai di rời khoảng 7.000 hộ dân.
Ra khỏi những nơi dễ xảy ra sạt lở đất để bảo đảm an toàn.
Tiếp đến là yêu cầu các địa phương ven biển, nhất là tại những địa bàn đang xảy ra tình trạng.
Sạt lở bờ biển, triển khai ngay các biện pháp sơ tán dân, gia cường kè đập.
Tỉnh cũng đề nghị chính phủ ưu tiên hỗ trợ khẩn cấp khoảng 300 tỷ đồng.
Để xử lý điểm xói lở bờ biển tại các xã Phú Thuận, Giang Hải, Hải Dương.
Với chiều dài 2,5 km vì ở đây có nhiều đoạn xói lở sâu vào khu dân cư.